Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá đường dây đánh bạc thông qua mạng Internet, số tiền cá cược lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét một địa điểm trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, lực lượng công an bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc qua internet.
Các đối tượng tiếp nhận thông tin đặt cược số lô, số đề dựa trên kết quả xổ số kiến thiết các đài trên toàn quốc, sau đó tổng hợp để chuyển đến nhà cái.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM, điện thoại, máy tính bàn, laptop và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn và Từ Phi Hải đang sinh sống trên địa bàn thành phố Sóc Trăng là đối tượng tổ chức đường dây này.
Đây là đường dây đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn do Công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia.
Số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.